thì bắt đầu thị trường tuyển dụng xuất hiện thêm nhiều cái rất là khác

thì topcv nhìn thấy được là những cái sự thay đổi như thế chắc chắn nó sẽ có
Khi mà có nhiều người bỏ phố về quê. Đó.

Ví dụ như là bây giờ thì chúng ta đang có cái khái niệm là việc làm remote, tức là ngồi ở Hà Nội, Sài Gòn nhưng có thể làm cho một công ty ở Hà Nội, hoặc là em đang ở Việt Nam nhưng em hoàn toàn có thể làm việc cho một công ty ở Mỹ, ở Canada, ở Singapore, rất là bình thường, bởi vì về cơ bản là mình không cần phải đến văn phòng, mình chỉ cần đóng góp cái chất xám của mình từ xa thôi. Thì Top CV nhìn thấy được.
Những cái sự thay đổi như thế chắc chắn nó sẽ có, chắc chắn nó sẽ có. Thì việc của mình là làm sao mình đón đầu được những cái xu hướng mới để mình đưa ra những sản phẩm mới. Ví dụ việc làm remote đã là một cái kênh tuyển dụng mà TopCV đã xây dựng, một cái kênh nhỏ dựa trên cái kênh tuyển dụng hiện tại mình đang có.
Hay là cái làn sóng mà chuyển dịch từ phố về quê thì về bản chất thì đấy cũng không phải là một cái khó khăn đối với TopCV.
Vì cái tập user của TopCV thì nó đã trải dài ở cả nước ở Việt Nam rồi.
Và hiện tại thì đang có xu hướng là có thể mở rộng ra cả nước ngoài luôn.
Bởi vì mình rõ ràng là mình đã có một cái tool nó cơ bản rồi.
Mình hoàn toàn có thể extend cái thị trường của mình ra.
Top CV đang có những cái kiên định.
Thứ nhất là về cái tập dữ liệu của mình đang có.
Thứ hai nữa, cái thuật toán của mình đang có.
Tức là cái nền tảng về công nghệ của mình nó đã khá vững vàng.
Cộng với cái tập dữ liệu của mình ở tỉnh nó cũng chiếm tỷ lệ lớn.
Nên là với những cái làn sóng đấy thì chúng tôi đang có đầy đủ cái cơ sở để có thể mở rộng thị trường.
Không chỉ là ở trong nước mà thậm chí là ở cả nước ngoài.
Nhiều khán giả cũng giống như Uyên nè.
Mù mờ và chưa tìm hiểu ra được.
Thì sẽ thấy thêm một cái lĩnh vực mà về tuyển nhân sự trên cái gọi là công nghệ, đúng không?
Gọi là công nghệ thì sẽ là tiện với chúng ta như thế nào.
Và Mỹ Uyên xin hẹn gặp lại quý vị khung giờ này vào tuần sau.